Thưa quý vị, bị ngộ độc đồ uống quá nặng, Chi cục trưởng Chi cục thi hành án dân sự thành phố Thanh Hóa đã tử vong dù được đưa vào bệnh viện.
Vào khoảng hơn 13 h ngày 20 tháng 4, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa tiếp nhận 4 trường hợp là 3 nam, 1 nữ nhập viện trong tình trạng nguy kịch liên quan tới ngộ độc.
Do ngộ độc quá nặng, hai người đã tử vong. Kết quả chẩn đoán bệnh viện ban đầu, bệnh viện xác định có liên quan tới ngộ độc đồ uống nghi là rượu.
Vì những người này nhập viện đều có uống rượu. Đáng chú ý là trong số hai người tử vong bất thường có Chi cục trưởng Chi cục thi hành án hình dân sự thành phố Thanh Hóa.
Và ngay sau khi nhận được tin báo, Công an Thanh Hóa đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu xác định sự việc xảy ra tại số nhà 50 Quang Trung, phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa. Các nạn nhân đều ăn trưa tại ngôi nhà này.
Và sau bữa trưa thì xảy ra việc ngộ độc nặng dẫn đến chết người.
Thuê xe ô.
Tô tự lái rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài, thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Thành Luận, 28 tuổi, quê tỉnh Quảng Nam.
Đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiến hành điều tra làm rõ.
Từ tháng 2 năm nay đến khi bị bắt, Luận tìm đến các cơ sở cho thuê xe tự lái ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng yêu cầu làm hợp đồng thuê xe ô tô tự lái.
Khi đã hoàn thành thủ tục và nhận xe, Luận liền nhờ một đối tượng quen trên mạng xã hội làm giả toàn bộ giấy tờ cà vẹt xe mang tên của mình để mang đến các tiệm cầm đồ lớn ở thành phố Đà Nẵng để cầm cố lấy tiền.
Mỗi chiếc xe Luận cầm với giá thành từ 350 triệu đến 400 triệu đồng.
Trong vòng từ tháng 2 đến tháng 3 năm 2020, Luận lừa đảo được 3 chiếc xe thuê tự lái, chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Trưa ngày 15 tháng 4, biết rằng hành vi của mình không thể nào trốn thoát được, Luận đến công an thành phố Đà Nẵng tự thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, kể cả xe máy điện, các loại xe tương tự xe mô tô và các loại xe tương tự xe gắn máy có hành vi buông cả hai tay khi đang điều khiển xe sẽ bị xử phạt từ 5 đến 7 triệu đồng và tước bằng 2 tháng cho lần đầu tiên.
Nếu tái phạm sẽ tước bằng từ 3 đến 5 tháng và tịch thu phương tiện.
Vâng ạ, một hành vi phải nói là thích.
Thể hiện nhưng tiềm ẩn nguy cơ tai nạn rất lớn cho bản thân và người xung quanh.
Và ngay sau đây cũng là một hành vi thích thể hiện khác, cũng không kém phần nguy hiểm, đó chính là đua xe, bốc đầu, gây rối trật tự công cộng.
Và mới đây, Công an huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội cũng vừa bắt giữ được nhóm quái xế tuổi teen. Dù tuổi đời còn rất trẻ thế nhưng đã thường xuyên tổ chức lôi kéo thanh thiếu niên khác để đua xe, gây rối trật tự công cộng.
Đây là những hình ảnh thu thập được trên nhóm chat của các đối tượng.
Bằng cách làm quen trên mạng hay từ những mối quan hệ cá nhân, rất nhanh chóng, nhóm này đã tập hợp được khoảng hơn 20 nam nữ thanh niên tổ chức đua xe bốc đầu gây rối trật tự, rồi quay lại clip lôi kéo các thanh niên khác làm theo.
Đa phần đều do chán nản vì nghỉ dịch dài ngày, cùng tâm lý thích thể hiện bồng bột của tuổi mới lớn. Do buồn chán nên em nghe theo các bạn rủ, em tham gia cái bộ môn đua xe. Đang mùa dịch nghỉ thì các bạn rảnh rỗi thì các bạn rủ đi thì bọn em đi thôi. Có tập luyện về ga, về tốc độ, với cả cần số, với cả bốc đầu các thứ thì em là có tập luyện.
Võng đi xe một bánh trên địa bàn huyện Thanh Oai. Mới đây, Bộ Công an đã lên phương án đấu tranh ngăn chặn nạn đua xe trái phép. Theo đó sẽ thực hiện điều tra giải quyết và áp dụng thủ tục rút gọn để nhanh chóng truy tố xét xử nghiêm những đối tượng đua xe tổ chức và cổ vũ đua xe trái phép, tụ tập gây rối trật tự công cộng theo quy định của pháp luật, đề nghị xét xử lưu động ngay tại địa bàn một số vụ việc điển hình nhằm răn đe giáo dục chung trong giai đoạn này.
Bộ trưởng Bộ Tài chính vừa có văn bản gửi Bộ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị điều tra xác minh thông tin tiêu cực trong hoạt động xuất khẩu 400.000 tấn gạo.
Thuộc hạn ngạch tháng 4.
Bộ Tài chính đề nghị Bộ trưởng Bộ Công an chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Xem xét điều tra xác minh làm rõ nội dung phản ánh trên phương tiện thông tin báo chí.
Mạng xã hội và một số doanh nghiệp xuất khẩu gạo đặt ra.
Nhằm xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm pháp luật của các tổ chức cá nhân.
Trong hoạt động xuất khẩu gạo, xử lý trách nhiệm về việc đưa tin xuyên tạc sai sự thật.
Ngày 20 tháng 4, Bộ trưởng Bộ Tài chính cũng chỉ đạo Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan.
Làm rõ nghi vấn về tính minh bạch trong việc mở tờ khai hải quan xuất khẩu gạo.
Vào lúc giờ ngày 12 tháng 4.
Có hay không sự tác động tiêu cực của công chức cơ quan hải quan.
Và báo cáo trước ngày 30 tháng